Còn theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thành phố Hồ Chí Minh HCDC, thành phố đã có 4 ngày không phát sinh ổ dịch mới cần theo dõi.
Hiện còn 17 ổ dịch đang diễn tiến. Tính đến thời điểm này có 158.499 trường hợp mắc bệnh phát hiện tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó có 158.096 trường hợp nhiễm trong cộng đồng và 403 trường hợp nhập cảnh.
Hiện nay đang điều trị 32.667 bệnh nhân, trong đó có 1.978 trẻ em dưới 16 tuổi, 2.256 bệnh nhân nặng đang thở máy và 16 bệnh nhân phải can thiệp.
ECMO. Kết quả xét nghiệm đã lấy 1.269.843 mẫu, trong đó có 770.237 mẫu đơn và 499.606 mẫu gộp, với 4.592.677 người đã được lấy mẫu tại các khu cách ly, khu phong tỏa, các tòa nhà, khu dân cư, khu công nghiệp và khu chế xuất.
Để đạt được mục tiêu kiểm soát dịch bệnh trước ngày 15 tháng 9, thành phố tiếp tục thực hiện nghiêm hiệu quả việc giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 với nguyên tắc ai ở đâu thì ở đó, thúc đẩy mạnh mẽ phong trào tự quản bảo vệ vùng xanh, phát triển vùng xanh.
để đạt được mục tiêu kiểm soát dịch bệnh trước ngày mười năm tháng chín thành phố tiếp tục thực hiện nghiêm hiệu quả việc giãn cách xã hội